Thưa quý vị, sáng nay 18 tháng 5, sau gần 3 ngày làm việc khẩn trương, nghiêm túc.
Hội nghị lần thứ 9 Ban chấp hành Trung ương Đảng khóa 13 đã hoàn thành vượt mức toàn bộ nội dung chương trình đề ra.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng chủ trì và phát biểu bế mạc hội nghị.
Đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Thủ tướng Chính phủ điều hành hội nghị.
Đồng chí Lương Cường, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư.
Trình bày báo cáo tiếp thu giải trình của Bộ Chính trị đối với các ý kiến thảo luận của Trung ương tại hội nghị.
Ban chấp hành Trung ương thông qua nghị quyết hội nghị Trung ương 9.
Phát biểu bế mạc hội nghị, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng cho biết hội nghị đã thống nhất cao về tư tưởng chỉ đạo.
Định hướng hoàn thiện đề cương và xây dựng dự thảo các văn kiện trình Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 14 của Đảng.
Theo hướng bảo đảm sự thống nhất giữa các báo cáo.
Nhất là về chủ đề, quan điểm tư tưởng chỉ đạo và mục tiêu tổng quát.
Trên cơ sở đó sớm bắt tay xây dựng dự thảo các văn kiện theo kế hoạch đã đề ra.
Trình bày ngắn gọn, xúc tích, rõ ràng, dễ hiểu, dễ nhớ, dễ thực hiện, dễ kiểm tra.
Dự thảo các văn kiện phải thực sự xứng tầm để trình đại hội.
Thể hiện được ý chí và sức mạnh vươn lên của toàn Đảng, toàn dân, toàn quân ta.
Trong thời kỳ phát triển mới, với khí thế mới, động lực mới.
Cũng như thời cơ thuận lợi và khó khăn thách thức mới đan xen.
Quyết tâm xây dựng đất nước ta ngày càng giàu mạnh, dân chủ, phồn vinh, văn minh.
Hạnh phúc, vững bước đi lên chủ nghĩa xã hội.
Xác định đúng đắn những chủ trương định hướng và các quyết sách lớn.
Bảo đảm thực hiện thành công sự nghiệp tiếp tục đẩy mạnh đổi mới toàn diện và đồng bộ.
Xây dựng, phát triển đất nước và bảo vệ Tổ quốc.
Trong 5 năm tới, để đến năm 2030, tức là 100 năm kỷ niệm ngày thành lập Đảng.
Và tầm nhìn đến năm 2045, 100 năm ngày thành lập nước.
Tổng Bí thư yêu cầu quá trình chuẩn bị các văn kiện phải căn cứ vào kết quả thực hiện.
Nghị quyết Đại hội 13, tổng kết 40 năm đổi mới, 15 năm thực hiện điều lệ và cương lĩnh của Đảng.
Bổ sung phát triển năm 2011, đồng thời đánh giá một cách khách quan.
Khoa học toàn diện các vấn đề, nhất là những vấn đề phức tạp mới phát sinh.
Phân tích sâu sắc các nguyên nhân, dự báo có cơ sở khoa học tình hình đất nước, khu vực và thế giới.
Xác định đúng đắn các quan điểm, tư tưởng chỉ đạo, phương hướng, mục tiêu, nhiệm vụ và các giải pháp chủ yếu.
Đặc biệt là các nhiệm vụ trọng tâm và đột phá chiến lược cho nhiệm kỳ tới.
Ví dụ như phải chăng sau 40 năm đổi mới.
Chúng ta đã thực sự hình thành được một lý luận về đường lối đổi mới ở Việt Nam.
Trong nhiệm kỳ này, cần phải tập trung ưu tiên thực hiện thật tốt 12 định hướng phát triển đất nước.
Và 6 nhiệm vụ trọng tâm như trong đề cương báo cáo chính trị đã nêu.
Và đặc biệt là nên chăng trong giai đoạn phát triển mới.
Vẫn cần tiếp tục triển khai thực hiện ba đột phá chiến lược.
Đã được Đại hội 13 của Đảng đề ra.
Cần tập trung vào những nội dung rất then chốt.
Cụ thể hơn, hiện thực hơn.
Ví dụ như làm sao xây dựng và thực hiện đồng bộ.
Thể chế, chính sách để thúc đẩy phát triển khoa học công nghệ và đổi mới sáng tạo.
Khuyến khích tinh thần dám nghĩ, dám làm.
Dám chịu trách nhiệm, dám đột phá phát triển.
Đổi mới căn bản toàn diện công tác cán bộ.
Thu hút, bồi dưỡng, phát triển, trọng dụng nhân tài.
Và xây dựng kết cấu hạ tầng cho chuyển đổi số.
Chuyển đổi xanh, chuyển đổi năng lượng.
Để thực sự tạo ra một đột phá phát triển mới.
Đồng thời cần đi sâu phân tích, đánh giá.
việc triển khai thực hiện các mục tiêu nhiệm vụ năm năm hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi năm
Năm 2021 2025.
đồng thời cần đi sâu phân tích đánh giá việc triển khai thực hiện các mục tiêu nhiệm vụ năm năm hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi năm
Chỉ ra những hạn chế yếu kém còn tồn tại.
Và nguyên nhân, bài học kinh nghiệm.
Làm rõ những nội dung mới.
Những nhân tố mới tốt hơn, tích cực hơn.
Của nhiệm kỳ khóa 13 so với các nhiệm kỳ trước.
Dự báo khả năng thực hiện cương lĩnh.
Mục tiêu chiến lược phát triển đất nước đến năm hai nghìn.
Và tầm nhìn đến năm.

Chú trọng làm rõ những vấn đề.
Lớn quan trọng liên quan đến phát triển kinh tế.
Văn hóa, xã hội nhanh và bền vững.
Bảo đảm quốc phòng an ninh, đối ngoại.
Xây dựng chỉnh đốn Đảng và hệ thống chính trị.
Thực sự trong sạch, vững mạnh, toàn diện.
Tại hội nghị, Trung ương đã tập trung thảo luận dân chủ.
Cho ý kiến chỉ đạo đối với việc chuẩn bị Đại hội Đảng bộ các cấp.
Tiến tới đại hội lần thứ 14 của Đảng.
Trung ương đã đóng góp nhiều ý kiến cụ thể.
Xác đáng vào tờ trình và dự thảo chỉ thị của Bộ Chính trị.
Tập trung thảo luận, phân tích, tạo sự đồng thuận cao.
Những nội dung Bộ Chính trị xin ý kiến.
Tổng Bí thư yêu cầu đây là công việc hệ trọng.
Cần sớm được triển khai thực hiện.
Với tinh thần tiếp tục đổi mới theo hướng thiết thực hiệu quả.
Phát huy dân chủ đi đôi với giữ vững nguyên tắc.
Kỷ luật kỷ cương của Đảng.
Bảo đảm tăng cường đoàn kết, nâng cao năng lực lãnh đạo.
Sức chiến đấu của các tổ chức đảng và đảng viên.
Cấp ủy Đảng cần quan tâm lãnh đạo, chỉ đạo việc thảo luận.
Góp ý vào các dự thảo văn kiện.
Của Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 14.
Và đại hội đảng bộ cấp trên.
Đồng thời chuẩn bị thật tốt các báo cáo của cấp ủy cấp mình.
Việc chuẩn bị Đại hội Đảng bộ các cấp.
Phải gắn liền với thực hiện nhiệm vụ thường xuyên.
Bảo đảm hiệu quả cao.
Chú ý phát hiện, giải quyết những vấn đề thực tế đang đặt ra.
Nhất là những vấn đề gây bức xúc trong nhân dân. Công tác chuẩn bị nhân sự.
cấp ủy đảng cần quan tâm lãnh đạo chỉ đạo việc thảo luận
Hội nghị lần này, Ban Chấp hành Trung ương đã dân chủ thảo luận.
Kỹ lưỡng xem xét và thống nhất cao.
Về phương án kiện toàn chức danh chủ tịch nước.
Chủ tịch Quốc hội.
Để Đảng đoàn Quốc hội giới thiệu với Quốc hội xem xét.
Quyết định tại kỳ họp thứ bảy.
Quốc hội khóa mười năm.
Cũng như nhất trí bầu bổ sung 4 đồng chí vào Bộ Chính trị.
Quyết định để đồng chí Trương Thị Mai.
Thôi giữ các chức vụ.
Để nghỉ công tác vì đã có vi phạm.
Về các điều đảng viên không được làm.
Ban Chấp hành Trung ương đã quyết định.
Thi hành kỷ luật, khai trừ ra khỏi Đảng.
Đối với các ông Dương Văn Thái.
Mai Tiến Dũng.
Cách chức tất cả các chức vụ trong đảng.
Đối với đồng chí Lê Thanh Hải.
Vì đã vi phạm quy định của Đảng.
Và pháp luật của nhà nước.
Tôi đề nghị ngay sau hội nghị này.
Chúng ta cần phải nghiêm túc.
Khẩn trương nghiên cứu hoàn chỉnh các đề cương.
Và xây dựng dự thảo các văn kiện.
Đại hội trình Hội nghị Trung ương 10.
Sắp tới xem xét quyết định vào cuối năm nay.
Để gửi xin ý kiến.
Của Đại hội Đảng bộ các cấp.
Chỉ đạo thật tốt.
Việc thực hiện chỉ thị của Bộ Chính trị.
Về tổ chức Đại hội Đảng bộ các cấp.
Tiến tới đại hội lần thứ 14 của Đảng.
Đồng thời tiếp tục lãnh đạo chỉ đạo.
Triển khai thực hiện các chương trình kế hoạch.
Đã đề ra cho các năm.
Với kết quả cao nhất.
Phấn đấu hoàn thành thắng lợi.
Toàn diện nghị quyết Đại hội 13 của Đảng.
Với tinh thần đó.
Tôi xin phép được tuyên bố bế mạc hội nghị.
Lần thứ 9 Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 13 của chúng ta.
Chúc các đồng chí sức khỏe.
Hạnh phúc và thành công.
Thêm trân trọng.